Lá lành đùm lá rách là một truyền thống quý báu của dân tộc ta.
Với phương châm này, những ngày qua mỗi người tùy theo điều kiện và hoàn cảnh của mình.
Ai cũng mong muốn được đóng góp một phần nhỏ bé để giúp đỡ đồng bào miền Trung.
Nhanh chóng khắc phục hậu quả thiên tai, ổn định cuộc sống.
Những tấm lòng vàng, những nhà hào tâm vận động cứu trợ.
Hay những đoàn thiện nguyện tận tụy chở lương thực thực phẩm đi ngược xuôi vào miền Trung.
Là những hình ảnh thật sự đẹp và thật sự đáng ngưỡng mộ.
Tuy nhiên, làm sao để hàng cứu trợ đến được đúng người?
Phân bổ hợp lý là vấn đề đang được cần đặt ra ngay lúc này.
Thưa quý vị, những ngày này hàng đoàn xe cứu trợ từ khắp nơi.
Từ mọi miền của đất nước đang đổ về huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Khi mà nơi đây là địa phương chịu thiệt hại nhiều nhất trong đợt bão lũ vừa qua.
Tuy nhiên, một vấn đề mới phát sinh là do quá nhiều đoàn.
Nên các hàng cứu trợ bị ùn ứ, chậm đến tay người dân.
Người thì nhận được quá nhiều, người thì nhận được quá ít.
Sự kết nối giữa chính quyền địa phương hay các đoàn cứu trợ.
Là một vấn đề đang được đặt ra.
Hàng chục điểm phát hàng cứu trợ ven đường vào trung tâm huyện Lệ Thủy.
Hàng trăm chiếc xe chở hàng với băng rôn cứu trợ miền Trung.
Trong số hàng trăm tập thể cá nhân vận chuyển nhu yếu phẩm cứu trợ đó.
Có đoàn liên hệ với cơ quan chức năng, chính quyền địa phương.
Để làm công tác phân phối.
Nhưng cũng có không ít tổ chức cá nhân tự ý dừng đỗ ngay trên đường.
Nhu yếu phẩm cho người dân như thế này.
Cũng có những cái tổ chức bảo rằng là sẽ đưa cho người ta.
Người ta nhận và người ta chuyển cho bà con.
Nhưng chúng tôi không muốn làm như thế.
Chúng tôi muốn tận tay chuyển đến tận nhà, từng nhà một cho bà con.
Đó là một thực tế đang diễn ra không ít bởi họ muốn gặp.
Muốn đưa tận tay cho đồng bào mình những món quà như thế.
Những đoàn cứu trợ.
Tự phát như thế này vô hình chung đã tạo nên tình trạng.
Nơi thì có quá nhiều đồ cứu trợ, nơi quá ít hoặc gây cản trở giao thông.
Việc đưa hàng cứu trợ vào các vùng rốn lũ vốn đã nguy hiểm.
Lại càng khó khăn hơn đối với những người từ địa phương khác.
Không có đầy đủ thông tin và không am hiểu địa hình.
Tôi ví dụ đây một trường hợp cách đây 2 hôm, nhưng mà nước đang hạ.
Tuy nhiên có đoàn cứu trợ như vậy là đi ở quốc lộ 9C vào.
Tiếp cận với là như vậy là địa bàn để như vậy có hàng hỗ trợ.
Tuy nhiên không liên lạc được với chính quyền địa phương, cho nên không rành đường.
Và như vậy là bị ở ngã ba Cam Linh vào tầm khoảng 500 mét thì bị mắc kẹt ở đó.
Sau đó như vậy là có điện thoại ứng cứu.
Còn với đoàn cứu trợ từ Đắk Lắk của ông Viên Đình Sơn thì khác.
Ông chủ động liên hệ với chính quyền địa phương để có được những sự trợ giúp tốt nhất.
Cho đoàn thực hiện nghĩa cử cao đẹp của mình với đồng bào miền Trung.
Trước khi mà xếp hàng lên xe thì có liên hệ với chính quyền địa phương.
Là như bí thư chi bộ thôn của cái nơi cư trú.
Hiện tại đoàn chúng tôi đang chờ thôn trưởng của cái thôn đó là ra để đón tiếp chúng tôi vào để phát cho bà con.
Rồi ra ngoài này thì được sự hướng dẫn của chính quyền địa phương ngoài này.
Thì hướng dẫn cho chúng tôi thì như thế nào thì chúng tôi theo vậy thôi.
Có mặt tại xã Liên Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình từ những ngày đầu tiên của cơn lũ lịch sử.
Chỉ trong vòng chưa đầy một tuần, đoàn cano cứu trợ miền Trung này.
Đã chở được trên 20 tấn hàng cứu trợ đến với những vùng khó tiếp cận nhất, những người đang cần cứu trợ nhất.
Theo mình thì nếu các bạn muốn đi tham gia vào những cái lĩnh vực mà đi cứu trợ, cứu hộ của đồng bào bị lũ lụt hay thiên tai.
Thì tốt nhất các bạn phải trang bị cho mình những kỹ năng.
Đặc biệt đầu tiên kỹ năng sống, thứ hai là các bạn phải có kỹ năng cứu hộ vật cần.
Phải có người dân bản địa ở đó chỉ chúng ta biết được những chỗ nguy hiểm, chúng ta tránh ra.
Thì một mai đâu chúng ta mới hoàn thành được cái nghĩa vụ của mình.
Các đoàn về là không biết cái địa điểm như thế nào, cho nên hết sức là nguy hiểm.
Chúng tôi khuyến cáo rằng hiện nay chúng tôi đã thành lập một ban cứu trợ của cấp huyện.
Và huy động toàn bộ tình nguyện viên của huyện để hỗ trợ cho công tác cứu trợ.
Hướng dẫn cho các đoàn về từng thôn, từng xã.
Cho nên đề nghị các đoàn là khi về với huyện ấy.
Thì cố gắng là liên hệ qua ban tiếp nhận cứu trợ của huyện.
Để được hỗ trợ một cách kịp thời nhất, chu đáo nhất.
Theo đúng cái hướng dẫn của ban cứu trợ và đúng như yêu cầu của các cái nhà thiện nguyện.
Tấm lòng của nhân dân khắp nơi đều đang hướng về.
Khiến cho cái lạnh trong nước lũ của đồng bào miền Trung như vơi bớt phần nào.
Họ không quản ngại đường xa, di chuyển khó khăn đến để giúp đỡ.
Không mưu cầu, không than thở.
Họ trở về với những xúc động nghẹn ngào trước hoàn cảnh màn trời chiếu đất của đồng bào.
Nhưng điều quan trọng nhất vẫn phải là cứu trợ phải an toàn thì mới hiệu quả.
Và việc phân phối hàng cứu trợ đó.
Chỉ có chính quyền địa phương mới biết được nơi nào đã được cứu trợ, nơi nào cần được cứu trợ.